Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An cùng với Công an huyện Quế Phong.
Đồng chủ trì phối hợp với các lực lượng liên quan vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ hai đối tượng, thu giữ 15 bánh heroin, một khẩu súng và 7 viên đạn.
Vào hồi 19 h 30 phút ngày 30 tháng 5, tại địa bàn huyện Quế Phong, lực lượng công an bắt quả tang.
Hai đối tượng khi đang vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Quá trình bắt giữ, các đối tượng đã dùng vũ khí nóng chống trả quyết liệt.
Khi bị vây bắt, đối tượng đã sử dụng súng K59 bắn làm một cán bộ công an huyện Quế Phong bị thương.
Tuy nhiên, lực lượng chuyên án đã khống chế bắt giữ thành công hai đối tượng.
Hiện chuyên án đang tiếp tục đấu tranh mở rộng, làm rõ toàn bộ các đối tượng liên quan.
Để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng internet dưới hình thức cá độ bóng đá.
Với số tiền gần 100 tỷ đồng vừa bị công an tỉnh Hưng Yên triệt phá.
Đường dây cá độ này do Nguyễn Văn Kiên, chú tại tỉnh Hưng Yên cầm đầu cùng với 8 đối tượng khác.
Kết quả điều tra xác định Kiên đã lấy tài khoản tổng Supermaster trên trang mạng bóng88.com.
Có máy chủ đặt tại nước ngoài, sau đó chia thành các trang tổng nhỏ.
Giao cho một số đối tượng trên địa bàn tỉnh Hưng Yên và thành phố Hà Nội.
Lực lượng công an đã thu giữ 13 điện thoại di động, 3 bộ máy tính.
Phong tỏa 8 tài khoản ngân hàng và hàng nghìn trang tài liệu có liên quan.
Bước đầu xác định lượng tiền giao dịch của các đối tượng.

Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk cũng vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên phạt ba anh em ruột trong một gia đình 32 năm tù giam về tội giết người.
Đó là Đinh Xuân Tuân, Đinh Xuân Tuẩn và Đinh Xuân Thành cùng chú tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Theo cáo trạng vào ngày bốn tháng 8 năm hai nghìn.
Tuẩn và Phan Đức Anh, Nguyễn Thế Vinh đi chơi bia. Trong quá trình chơi thì xảy ra mâu thuẫn, xô xát.
Bị đánh chảy máu mặt, Tuẩn về báo cho Tuân và Thành.
Sau đó ba anh em đã cầm theo nhiều hung khí để đi trả thù.
Khi đuổi kịp Đức Anh, các đối tượng đã lao vào đánh.
Tuẩn đã dùng cờ lê đánh vào đầu khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Rất may nạn nhân được đưa đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng tỷ lệ thương tật là 19%.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Đinh Xuân Tuẩn 13 năm tù giam.
Đinh Xuân Thành mười năm tù giam và Đinh Xuân Tuân 9 năm tù giam cùng về tội giết người.
Hội đồng xét xử cũng tuyên phạt hai bị cáo Nguyễn Thế Vinh 18 tháng cải tạo không giam giữ.
Và Phan Đức Anh 12 tháng cải tạo không giam giữ về tội cố ý gây thương tích 8% cho bị cáo Đinh Xuân Tuấn.
Thưa quý vị, một vụ sản xuất hàng giả là thuốc bảo vệ thực vật lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn thành phố Hà Nội vừa bị phát hiện.
Cơ quan chức năng đã tạm giữ gần
3 chai thuốc bảo vệ thực vật giả thuộc 8 chủng loại khác nhau.
Cùng với hàng nghìn tem vỏ thùng cắt tông phục vụ cho việc sản xuất hàng giả.
Khi bất ngờ đột nhập một khu kho xưởng nằm trên địa bàn phường Thanh Trì, quận Hoàng Mai.
Tại đây lực lượng chức năng bắt quả tang các công nhân đang tiến hành dán nhãn.
Cho các nguyên liệu bán thành phẩm của Trung Quốc thành các sản phẩm thuốc trừ cỏ do Việt Nam sản xuất.
Chủ kho hàng là Phan Việt Anh.
Trú tại Cao Lộc, Lạng Sơn khai nhận.
Được các đối tượng ở bên kia biên giới thuê làm đầu mối nhập hàng.
Không chỉ ngang nhiên sản xuất, buôn bán hàng giả.
Các đối tượng này còn bán ra thị trường những loại sản phẩm có chứa chất cấm.
Như sản phẩm thuốc trừ cỏ lyphosim.
Trên bao bì có ghi rõ thành phần chứa glyphosate.
Một loại hóa chất độc hại đã bị cấm sử dụng trong các loại thuốc trừ cỏ ở Việt Nam.
Từ tháng 6 năm 2021.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Dưới sự chỉ đạo quyết liệt của Bộ Công an.
Sự hướng dẫn nghiệp vụ của Cục Cảnh sát Hình sự.
Vào chiều ngày hôm qua mùng 1 tháng 6.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Bắt giữ được đối tượng Triệu Quân Sự sau 19 giờ trốn khỏi trại giam.
Của Cục Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng ở xã Thành Long, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Theo đó, sau khi trốn trại, Triệu Quân Sự đã vừa lẩn trốn.
Vừa di chuyển men theo đường rừng về hướng huyện Hà Trung.
Để trốn tránh sự truy bắt của lực lượng chức năng.
Đến khoảng 14 h ngày 15 ngày 1 tháng 6.
Sau khi chạy trốn đến khu vực chợ Vừng thuộc xã Yên Dương, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Sự đã bị tổ công tác của công an xã Yên Dương, huyện Hà Trung phát hiện.
Phối hợp với lực lượng quân đội và quần chúng nhân dân bao vây bắt giữ.
Triệu Quân Sự là đối tượng đặc biệt nguy hiểm đã 3 lần trốn chạy.
Trước đó, Sự đang chấp hành bản án chung thân về các tội giết người, cướp tài sản.
Đào ngũ, trốn khỏi nơi giam giữ và trộm cắp tài sản.
Và ngay sau khi lực lượng công an bắt được đối tượng Triệu Quân Sự.
Đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có thư khen Công an tỉnh Thanh Hóa.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận và biểu dương thành tích.
Khen ngợi việc bắt giữ đối tượng Triệu Quân Sự của Công an tỉnh Thanh Hóa nói chung.
Và các đồng chí trong tổ công tác công an xã Yên Dương nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Phối hợp với Công an tỉnh Thanh Hóa nghiên cứu đề xuất lãnh đạo bộ có hình thức khen thưởng.
Đối với các tập thể cá nhân có thành tích trong công tác truy bắt đối tượng Triệu Quân Sự.
Và làm tốt công tác tuyên truyền trong lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí Bộ trưởng cũng kêu gọi các đồng chí phát huy tốt kết quả đạt được.
Tiếp tục lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc trong công tác và chiến đấu. Xin được tiếp tục với một chiến công khác của lực lượng công an nhân dân.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hưng Yên vừa triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc qua mạng internet dưới hình thức cá độ bóng đá.
Đường dây do Nguyễn Văn Kiên, chú tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên cầm đầu.
Cùng với 6 đối tượng gồm Ngô Văn Quyết chú tại Hà Nội, Nguyễn Trọng Quyền, Phạm Văn Lợi.
Nguyễn Trần Hoán, Nguyễn Trường Giang, Luyện Duy Thành đều trú tại tỉnh Hưng Yên.
Kết quả điều tra xác định, Nguyễn Văn Kiên đã lấy tài khoản tổng Supermaster trên trang mạng bóng88.com.
Có máy chủ đặt tại nước ngoài, sau đó chia thành các trang tổng nhỏ, master và agent.
Giao cho một số đối tượng trên địa bàn tỉnh Hưng Yên và thành phố Hà Nội.
Tôi là người trực tiếp làm việc với nhà cái và nhà cái trả cho tôi là 2% tiền hoa hồng được hưởng lợi từ đại lý cấp dưới. Từ master tổng đại lý tôi đã cắt ra agent.
từ hưởng nợ từ lại đi cấp dưới
Từ cái gần ý tôi cắt ra.

Đấu tranh mở rộng vụ án, đến ngày 27 tháng 5 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Tiếp tục bắt giữ hai đối tượng có liên quan trong đường dây về hành vi tổ chức đánh bạc gồm.
Chu Văn Quyết sinh năm 1996 và Đặng Quốc Oai sinh năm 1989 đều trú tại huyện Yên Mỹ.
Tỉnh Hưng Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ 13 chiếc điện thoại di động, 3 bộ máy tính, phong tỏa 8 tài khoản ngân hàng.
Cùng nhiều thiết bị kết nối mạng internet và hàng nghìn trang tài liệu có liên quan.
Bước đầu xác định lượng tiền giao dịch của các đối tượng trong đường dây lên đến gần 100 tỷ đồng.
Sau khi đã có đủ căn cứ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với 9 đối tượng về các tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Ngày 1 tháng 6, Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa phát hiện và bắt quả tang một đối tượng.
Có hành vi giả danh công an rồi đăng lên mạng xã hội.
Cụ thể vào tối ngày 31 tháng 5 năm 2022, Công an thành phố Cao Lãnh đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Thuận.
Sinh năm 1987, ngụ xã Ba Sao, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, đang có hành vi giả danh công an.
Tại phòng thuê số 21 thuộc nhà trọ trên địa bàn phường 6 thành phố Cao Lãnh.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ quân phục công an nhân dân với cấp hàm đại úy.
Cùng nhiều giấy tờ thể hiện nội dung giả danh công an mà đối tượng Thuận ghi và các vật dụng khác có liên quan.
Qua làm việc, đối tượng Thuận khai nhận mua bộ quân phục công an nhân dân ở trên mạng.
Rồi đem về mặt và đăng trên các tài khoản cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Lãnh thông báo ai là bị hại của đối tượng Thuận.
Thì liên hệ với cơ quan công an gần nhất để được hướng dẫn giải quyết.
Ngày 1 tháng 6, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 cho biết vừa bắt giữ một tàu vận chuyển khoảng 40.000 lít dầu đeo trái phép.
Trên vùng biển Tây Nam, khu vực chồng lớn Việt Nam, Malaysia khoảng 3,5 hải lý.
Trước đó vào lúc 22 h ngày 31 tháng 5, trong quá trình tuần tra kiểm soát, tàu CSB 4035 phối hợp với tổ công tác.
Của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện tàu cá mang số hiệu KG 94431 TS có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Đã ra tín hiệu dừng.
Tàu để kiểm tra hành chính. Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 4 thuyền viên do ông Nguyễn Văn Thanh sinh năm 1965, có hộ khẩu thường trú tại huyện Mỏ Cày Bắc.
Tỉnh Bến Tre làm thuyền trưởng. Chủ tàu cá là bà Trần Thị Thu Hồng, có hộ khẩu thường trú tại phường Vĩnh Thanh.
Thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang. Theo lời khai của thuyền trưởng, tàu đang vận chuyển khoảng hơn 40.000 lít dầu đeo.
Để tiến hành cung cấp cho các tàu cá đang hoạt động trên biển. Toàn bộ số dầu này không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính và niêm phong hàng hóa vi phạm, đồng thời dẫn giải phương tiện về cảng hải đội bốn.
Tại thị trấn Nam Căn, tỉnh Cà Mau để tiếp tục điều tra xử lý đúng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ đã tuyên bác đơn khởi kiện hành chính giữa người khởi kiện là ông Châu Lê Anh Hào.
Phóng viên báo Pháp luật Tp Hcm và người bị kiện là ông Nguyễn Việt Thanh, Chánh thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Cần Thơ.
Trước đó vào ngày 22 tháng 7 năm 2021, ông Hào bị thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Cần Thơ xử phạt vi phạm hành chính.
Với số tiền 7 triệu 500 ngàn đồng về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo, sai sự thật, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức cá nhân.
Vì những bài đăng trên Facebook của ông Hào tạo dư luận không tốt trong thời điểm địa phương đang chống dịch Covid 19.
Sau đó ông Hào đã làm đơn khiếu nại cho rằng chỉ dẫn lại thông tin những bài báo do chính ông viết đã được cơ quan thẩm định cho xuất bản.
Ông Hào cũng không đồng ý việc nhận định trang Facebook cá nhân là trang tổng hợp thông tin.
Tuy nhiên, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng quyết định xử phạt vi phạm hành chính của thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông là đúng, nên đề nghị tòa bác yêu cầu của ông Hào.
Hội đồng xét xử nhận định thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Cần Thơ đã ra quyết định xử phạt ông Hào là có căn cứ và đúng thẩm quyền.
Đồng thời cũng nhắc nhở rằng trong một số bài viết trên mạng xã hội của ông Hào có cái sai nhưng cũng có cái không đến mức phải bị phạt vi phạm hành chính.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã quyết định bác đơn khởi kiện của ông Hào.
Ngày hôm nay, thông tin từ Công an tỉnh Hưng Yên cho biết đơn vị vừa triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng Internet dưới hình thức cá độ bóng đá với số tiền gần 100 tỷ đồng.
đường dây cá độ này do nguyễn văn kiên sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba

Trú tại xã Tân Việt, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên cầm đầu cùng 8 đối tượng khác.
Kết quả điều tra xác minh, Kiên đã lấy tài khoản tổng là Supermaster trên trang mạng bóng88.com có máy chủ đặt tại nước ngoài.
Sau đó chia thành các trang tổng nhỏ giao cho một số đối tượng trên địa bàn tỉnh Hưng Yên và thành phố Hà Nội.
Lực lượng công an thu giữ 13 chiếc điện thoại di động, ba bộ máy tính, phong tỏa 8 tài khoản ngân hàng.
Cùng nhiều thiết bị và hàng nghìn trang tài liệu có liên quan.
Bước đầu xác định lượng tiền giao dịch của các đối tượng trong đường dây này lên đến gần 100 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với các đối tượng về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Với hành vi vận chuyển 30 gói cần sa khô từ tỉnh Đắk Nông để gửi ra tỉnh Quảng Ninh.
Một tài xế lái xe taxi vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Đó là Trần Phúc, 38 tuổi.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó ngày 31 tháng 5, trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra tại phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tổ công tác của phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện Phúc đang bê một thùng xốp.
Từ xe taxi vào bưu điện với nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu kiểm tra.
Bên ngoài thùng xốp ghi là trà atiso và địa chỉ số điện thoại người nhận ở tỉnh Quảng Ninh.
Mở kiểm tra thùng xốp có 30 gói màu bạc bên trong chứa hoa cây cần sa khô.
Phúc khai nhận trưa ngày 30 tháng 5, Phúc được một người đàn ông tên Cường thuê điều khiển xe taxi.
Đến xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông, nhận thùng hàng trên rồi đưa về bưu điện ở tỉnh Đắk Lắc.
Gửi theo địa chỉ cho người nhận ở tỉnh Quảng Ninh.
Sau khi gửi xong, Phúc được trả tiền công là 1,2 triệu đồng.
Đến chiều ngày 31 tháng 5, Phúc mang thùng hàng ra bưu điện gửi thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Hôm nay, Công an huyện Kim Bảng, Hà Nam cho biết là đang tạm giữ hình sự đối tượng.
Công Mạnh sinh năm 1993, trú ở xã Sơn Hà, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Mạnh khai nhận sử dụng mạng xã hội Facebook để đăng bán các mặt hàng nông sản.
Khi có người đặt mua hàng và chuyển khoản tiền thành công, Mạnh không giao hàng như đã thỏa thuận mà chiếm đoạt toàn bộ số tiền.
Với thủ đoạn này, từ cuối năm 2021 đến nay, Mạnh đã thực hiện chót lọt hơn 10 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các bị hại.
Ở các.
Tỉnh như Hà Nam, Ninh Bình, Bắc Ninh, Thanh Hóa, Bắc Giang với số tiền gần 50 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, do lợi nhuận từ việc khai thác, mua bán cát trái phép lớn nên thời gian qua.
Mặc dù cơ quan chức năng liên tục kiểm tra, xử lý nhưng nhiều đối tượng vẫn cố tình vi phạm.
Trước tình trạng này, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đã chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng.
Kiên quyết xử lý triệt để mọi hành vi khai thác vận chuyển cát trái phép dọc theo tuyến sông Đồng Nai.
Vì lợi nhuận, nhiều đối tượng đã dùng mọi thủ đoạn để khai thác vận chuyển cát trái phép bán cho các đầu mối.
Đơn cử mới đây, lực lượng phối hợp Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai và lực lượng cảnh sát cơ động E29 Bộ Công an.
Phát hiện anh Nguyễn Thành Công, 31 tuổi, trú tỉnh Long An, điều khiển phương tiện biển kiểm soát LA 6 7.
Vận chuyển khoảng 50 mét khối cát trên tuyến sông Đồng Nai, đoạn qua phường Tân Vạn, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tại thời điểm kiểm tra, anh Công không xuất trình được các loại giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát đang vận chuyển.
Làm việc với công an, anh Công khai nhận.
Em mua cát không có hóa đơn chứng từ cho nên mấy ảnh giữ phương tiện em.
Cát em mua đó 150 một khối, về dưới quê em giao cho người ta là.
110 ngàn một khối. Thường một chuyến này anh về anh lời được bao nhiêu? Dạ.
Chuyến về em còn lời được 4-5 triệu.
Mới đây, trên tuyến sông Đồng Nai đoạn qua phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động thuộc Bộ Công an.
Bắt quả tăng bốn phương tiện đang vận chuyển gần 100 mét khối cát nhưng không có giấy tờ liên quan.
Theo xác minh, các phương tiện nói trên chủ yếu vận chuyển cát trên địa bàn Đồng Nai.
Để giao cho các bến bãi cát dọc tuyến sông Đồng Nai để tiêu thụ.
Nhằm xử lý triệt để tình trạng bơm hút cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Bảo đảm an ninh trật tự trên tuyến đường thủy nội địa.
Thời gian qua, lãnh đạo công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo phòng cảnh sát giao thông.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động, công an các địa phương tổ chức tuần tra kiểm soát.
Để ngăn chặn các vụ vận chuyển khai thác cát trái phép.
Theo đó, phòng cảnh sát giao thông đã thành lập tổ phòng chống khai thác cát.
Cho lãnh đạo phòng trực tiếp làm tổ trưởng để kiểm tra xử lý các vụ vận chuyển, khai thác cát trái phép.
Kết quả các tổ tuần tra này đã nhiều lần phát hiện, bắt xử lý các vụ vận chuyển khai thác cát trái phép.
Trên dọc tuyến sông Đồng Nai.
Thực hiện một cách là triệt để các cái giải pháp thì trọng tâm như là thứ nhất là cái công tác là tuyên truyền phổ biến.
Giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Để phòng chống các đối tượng khai thác bơm hút cát, để nâng cao cái hiệu quả công tác phòng ngừa.
Thứ hai nữa là chúng tôi là tiếp tục là xây dựng cái kế hoạch phối hợp với lại lực lượng thanh tra giao thông.
Và các lực lượng chức năng liên quan trong cái việc mà kiểm tra các bến bãi, bến thủy nội địa.
Và các cơ sở kinh doanh vật liệu xây dựng, đặc biệt là các cơ sở mà kinh doanh về cát.
Để mà kiểm tra các cái nguồn gốc cát và các cái hóa đơn chứng từ để mà đề xuất mà xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Thứ ba nữa đó là chúng tôi tiếp tục tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý triệt để.
Các cái hành vi mà khai thác cát trái phép là không để trở thành những cái điểm nóng.
Thứ tư nữa là chúng tôi là tăng cường cái hiệu quả cái cơ sở dữ liệu về xử lý vi phạm.
Qua đó thì chúng tôi kịp thời rà soát, phát hiện các trường hợp tái phạm.
Các đối tượng mà có tiền án tiền sự để mà đề xuất là tăng nặng cái hình phạt.
Nhằm phòng ngừa và răn đe chung cho các đối tượng khác.
Từ đầu năm đến nay, tổ công tác phòng chống khai thác cát.
Do phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai chủ trì.
Phối hợp với lực lượng chức năng đã phát hiện xử lý 10 vụ khai thác cát trái phép.
Ba vụ vận chuyển cát trái phép dọc tuyến sông Đồng Nai không có hóa đơn chứng từ.
Tạm giữ 46 phương tiện vận chuyển cát trái phép, ra quyết định xử phạt gần 200 triệu đồng.
Ngoài ra, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ hàng chục phương tiện ghe gỗ.
Không có biển số đăng ký.
Trên phương tiện có một số trang thiết bị như máy bơm, đầu bơm, ống bơm.
Một số dụng cụ để bơm hút cát và máy chạy phương tiện.